Vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận vừa phát hiện bắt quả tang hai vụ, hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 13 tháng 6, tại vị trí trước số nhà 115 đường Nguyễn Thông, thuộc khu phố 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với công an phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Ba, sinh năm 1992, trú tại khu phố 3, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác thu giữ nhiều ma túy gồm gần 400 viên thuốc lắc và gần 100 gram ma túy loại ketamin.
Cũng vào ngày 13 tháng 6, lực lượng chức năng cũng kiểm tra bắt quả tang đối tượng Kiều Quốc Phong, sinh năm 1992.
Trú tại thôn 4 xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc, đang có hành vi tàng trữ trái phép 10 gram ma túy đá.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Phong, thu giữ niêm phong vật chứng và đưa đối tượng về trụ sở làm việc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định.